các đơn vị năm hai nghìn hai mươi một khoảng một trăm mười ba tỷ đồng
Của các đơn vị năm 2021 khoảng 113 tỷ đồng. Các đơn vị khi tham gia bán hàng bình ổn được tạo điều kiện để tiếp cận nguồn vốn vay với lãi suất ưu đãi thuận lợi.
Chương trình bán hàng bình ổn tập trung vào mặt hàng lương thực, thực phẩm chế biến.
Có tính thiết yếu và nhu cầu sử dụng lớn như gạo, thịt các loại, trứng các loại, đường, sữa và dầu ăn.
Tiền Giang đang triển khai nhiều giải pháp nhằm hỗ trợ mạng lưới các hợp tác xã nông nghiệp nâng chất lượng hoạt động.
trong năm hai nghìn hai mươi
Toàn tỉnh đã củng cố nâng chất lượng hoạt động 88 hợp tác xã nông nghiệp.
Thành lập mới được 25 hợp tác xã nông nghiệp.
Giải thể hai hợp tác xã yếu kém không có khả năng củng cố nâng cao chất lượng.
Hiện Tiền Giang có mạng lưới 152 hợp tác xã nông nghiệp, thu hút trên 38.000 thành viên.
Tối mùng 1 tháng 12 tại quảng trường Hồ Chí Minh, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã diễn ra lễ khai mạc Hội chợ thương mại khu vực đồng bằng sông Hồng Vĩnh Phúc năm hai nghìn.
Đây là chương trình cấp quốc gia về xúc tiến thương mại năm 2020 do Bộ Công Thương chỉ đạo thực hiện.
Hội chợ có gần 300 gian hàng của hơn 100 đơn vị doanh nghiệp đến từ các tỉnh.
Thành khu vực đồng bằng sông Hồng và lân cận.
Sản phẩm tham gia hội chợ gồm hàng hóa mang tính đặc trưng, đặc sản của các tỉnh thành.
Hội chợ đã tạo cơ hội cho các doanh nghiệp tỉnh Vĩnh Phúc nói riêng.
Và các tỉnh đồng bằng sông Hồng nói chung quảng bá, giới thiệu thương hiệu sản phẩm.
Mở rộng thị trường tiêu thụ sản phẩm hàng hóa.
Theo số liệu của Bộ Công Thương.
Mạng lưới cửa hàng giới thiệu sản phẩm của.

Đang chứng tỏ là các kênh phân phối hiệu quả khi chiếm tới 75% tổng mức bán lẻ của cả nước.
Hiện hai kênh phân phối truyền thống là chợ và tiệm tạp hóa vẫn nằm trong lựa chọn của người tiêu dùng.
Vì hàng hóa trưng bày trong tầm mắt, đặc biệt là giá bán thường mềm hơn so với siêu thị do chi phí thấp.
Theo trang nghiên cứu thị trường Kantar Worldpanel Việt Nam.
Các kênh bán lẻ truyền thống như chợ, cửa hàng tạp hóa vẫn đang đáp ứng đến 85% nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Có đến 9 trên 10 người được hỏi, chiếm 92% cho biết họ thích mua nhu yếu phẩm tại cửa hàng tạp hóa hơn.
Dù siêu thị, cửa hàng tiện ích xuất hiện ngày càng nhiều, nhưng chợ truyền thống, cửa hàng tạp hóa nhỏ lẻ.
Vẫn chứng tỏ là những kênh phân phối hiệu quả được các sản phẩm Việt đến với đại đa số người dân.
Thì thời gian tới là nhấn mạnh vào việc là các doanh nghiệp bán lẻ sẽ tổ chức ra được những cái hệ thống.
Phân phối những hàng hóa có chất lượng cao, cạnh tranh với hàng hóa của các nước mà có tiêu chuẩn hàng hóa cao và Việt Nam.
Thêm vào đây nữa là chúng ta sẽ phải tập trung vào kết nối hàng hóa có chất lượng, hàng Việt Nam có chất lượng.
Cho 2 triệu tiểu thương ở trong các chợ truyền thống và 1,5 triệu cửa hàng tạp hóa, cửa hàng bách hóa hiện nay.
Đang kinh doanh phân phối đến hơn 70% hàng hóa đi qua những cái hệ thống này.
Mà thời gian vừa qua là chúng ta vẫn mới chỉ kết nối chủ yếu với các hệ thống.
Phân phối bán lẻ hiện đại.
Trong vài năm gần đây, các tỉnh, thành phố trên khắp cả nước đã có nhiều cố gắng xây dựng và cải tạo các chợ.
Bộ Công Thương cũng có cả một đề án phát triển chợ với tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Nhằm hỗ trợ phát triển các kênh bán lẻ truyền thống phù hợp với hành vi tiêu dùng.
Đang dần được nâng cao của người tiêu dùng nội địa.
Nhiều với các sở công thương. Các sở công thương trong giai đoạn 10 năm vừa qua.
Đã có một cái vai trò hết sức là trụ cột trong việc là hỗ trợ cho các doanh nghiệp trên địa bàn của mình.
Là tiêu thụ được hàng hóa và đồng thời lãnh đạo các sở công thương thường xuyên trao đổi với nhau.
Để nắm bắt được thị trường, để có thể tiêu thụ được hàng hóa Việt Nam.
Và có thể được nhận được những lời tư vấn tốt nhất về phân khúc thị trường mà doanh nghiệp cần phải tham gia.
Và họ cần phải hoàn thiện gì về mặt mẫu mã bao bì, về mặt chất lượng.
Về mặt tất cả những cái thủ tục về quản lý nhà nước, giấy tờ.
Theo các chuyên gia, các cửa hàng bán lẻ truyền thống có vai trò quyết định.
Trong việc quảng bá những sản phẩm Việt đến với người tiêu dùng nội địa.
Vậy nên, doanh nghiệp cần có những chính sách hỗ trợ bán hàng cho các cửa hàng bán lẻ phù hợp.
Biến mỗi cửa hàng bán lẻ thành một kênh quảng bá và bán hàng cho mình.
Đến đây chương trình Tự hào hàng Việt Nam xin được dừng lại.